Sáng ngày hôm nay, nhiệt độ toàn miền Bắc vẫn chìm trong rét hại.
Nhiều đỉnh núi cao vẫn dưới 0 độ C, băng giá bao phủ dày hơn so với ngày hôm qua.
Rét hại ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng sẽ kéo dài cho đến ngày mai.
Trước việc người dân đổ xô đi săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn.
Theo đó, du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng trơn trượt.
Vì hệ thống an toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam, không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết thì tài xế cần cẩn trọng.
Chú ý quan sát lái xe tốc độ chậm và đặc biệt là khi lên xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong cua, đèo dốc.
Chú ý quan sát, giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.